Viên ma túy tổng hợp, 150 g heroin là vật chứng vừa được công an huyện Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An thu giữ trong quá trình phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình vây bắt thì đối tượng đã sử dụng vũ khí nóng chống trả lực lượng chức năng.
Khoảng 8 giờ tối ngày 25 tháng 9, các trinh sát phát hiện Lương Văn Xá tại Khe Mát thuộc bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Ngay lập tức tổ công tác đã ập vào vây bắt đối tượng. Bị bất ngờ, đối tượng đã chĩa súng vào phía lực lượng chức năng nhưng đã bị các trinh sát kịp thời khống chế.
Tại hiện trường, ngoài 3.500 viên ma túy tổng hợp, 150 g heroin, các trinh sát còn thu giữ một khẩu súng tự chế, một con dao bấm và một cân tiểu ly.
Liên quan đến vụ khống chế đối tượng Trần Xuân Quang tàng trữ trái phép chất ma túy vào tối ngày 22 tháng 9 vừa qua.
Cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Bắt giữ đối tượng đã được kiểm tra sức khỏe. Do đối tượng bị nhiễm HIV nên hiện tại các chiến sĩ công an đã được Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Đà Nẵng tư vấn và sử dụng thuốc phơi nhiễm HIV.
Trước đó vào lúc 19 h 45 phút ngày 22 tháng 9, nhận được tin báo có đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn New Green.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an quận Sơn Trà phối hợp với công an phường Nại Hiên Đông tiến hành kiểm tra hành chính.
Và bắt quả tang đối tượng Trần Xuân Quang, 40 tuổi.
Chú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng và Dương Thị Nguyên, 28 tuổi, chú tỉnh Kiên Giang, đang tẩu tán ma túy vào bồn vệ sinh.
Trong lúc bị khống chế, đối tượng Quang đã vùng vẫy chống trả, cào cấu, gây thương tích cho 5 cán bộ chiến sĩ công an.
Được biết, Quang là đối tượng nhiễm HIV giai đoạn 2 và mắc các bệnh truyền nhiễm như lao phổi, viêm gan B.
Quá trình thu giữ thì Quang chống trả quyết liệt, do phòng vệ sinh là chật chội nên là xảy ra trầy xước cho cả cán bộ chiến sĩ.
Và đối tượng Trần Xuân Quang.
Trong khi đó đối tượng Trần Xuân Quang là đối tượng bị phơi nhiễm HIV giai đoạn 2.
Nên là có rất nhiều nguy cơ lây nhiễm, phơi nhiễm cho cán bộ chiến sĩ hay là nhiệm vụ.
Quá trình giữ đối tượng để khai thác mở rộng thì đối tượng Quang kiên quyết không thừa nhận hành vi phạm tội.
Và không ghi nhận tất cả các biên bản có liên quan.
Nhưng qua những tài liệu chứng cứ chúng tôi thu thập được thì chúng tôi kiên quyết xử lý Quang về hành vi tàng trữ trái phép ma túy.
Sau khi tiến hành bắt giữ khẩn cấp, dựa trên những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tạm giam đối tượng Trần Xuân Quang.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với những chiến sĩ công an, đấu tranh với tội phạm ma túy luôn là trận chiến cam go và chưa khi nào hết khó khăn, nguy hiểm.
Dù biết là trong đấu tranh phòng chống với tội phạm ma túy gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Nhưng không vì thế mà.
Chúng tôi chùn bước cả.
Mà lấy đó làm động lực để tiếp tục phấn đấu.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên của người dân.
Qua cái sự việc trên thì ban chỉ huy công an phường đã.
Động viên cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Luôn quan tâm tư tưởng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Ngoài ra thì ban chỉ huy công an phường cũng đã gặp gỡ.
Động viên các cán bộ chiến sĩ trực tiếp.
Tham gia cái vụ việc ở trên.
Để mà động viên.
Có những biện pháp khắc phục.
Những cái thiếu sót trong cái tâm lý.
Để mà hoàn thành tốt.
Của công việc được giao.
Là một trong số 5 cán bộ chiến sĩ trực tiếp.
Làm nhiệm vụ bắt giữ đối tượng.
Trung úy Nguyễn Minh Hiếu đã hai lần.
Bị phơi nhiễm HIV và phải dùng thuốc để điều trị.
Thế nhưng với sức trẻ.
Bản lĩnh và tinh thần thép.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đồng chí Hiếu cũng như những người đồng đội của mình.
Sẽ không bao giờ chùn bước trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm. Chiều qua ngày 26 tháng 9, Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đã bắt được 3 đối tượng trong nhóm thanh niên hàng chục đối tượng dùng dao và mã tấu càn quấy giữa đường phố để điều tra xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng. Khoảng 0 giờ 20 phút ngày 26 tháng 9, hơn 20 đối tượng đi trên 10 xe máy mang theo mã tấu và dao tự chế càn quấy, vừa đi vừa la hét và vung dao làm náo loạn đường phố Đặng Văn Trơn và Đỗ Văn Thi thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Bị lực lượng tuần tra phát hiện, các đối tượng đã quay đầu xe tạo thành vòng tròn giữa ngã tư, khiến một số dân phòng địa phương điều khiển xe máy bị té xuống đường. Sau đó, một số đối tượng
Văn Phương xảy ra mâu thuẫn, xích mích với người yêu, hiện đang thuê trọ chung sống tại phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy. Sau khi cãi vã, thách thức qua lại.
Phương đã vào phòng bếp lấy dao đánh.
Chém nhiều nhát làm người yêu bị thương nặng.
Phải cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Thủy.
Đang tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Một đường dây chuyên tổ chức trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ ra nước ngoài như Lào, Trung Quốc.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đấu tranh triệt xóa thành công.
Bảy đối tượng trong đường dây này.
Đã bị bắt giữ để điều tra về các hành vi.
Trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng cầm đầu đường dây tiêu thụ xe gian này.
Là Lò Thanh Hà, sinh năm 1983.
Người dân tộc Thái.
trú tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Lê Văn Thăng và bạn gái là Đào Thị Thùy Anh.
Thuê trọ tại phường Khương Thượng, quận Đống Đa.
Cùng với đồng bọn đi trộm cắp xe máy.
Rồi bán xe cho.

Đến 6 triệu đồng một xe Honda Way.
Đối với xe Honda thông thường là từ 8 đến 10 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp xe máy.
Thăng mang về cho Thùy Anh.
Để đem đi gửi tại các bãi xe.
Quanh khu vực đường Trường Trinh.
Và Tôn Thất Tùng, quận Đống Đa.
Để chờ chốt được giá với Hà.
Sẽ giao xe và nhận tiền.
Toàn bộ số xe máy mua gom từ trộm cắp.
Được Hà thiết lập thành đường dây.
Tiêu thụ sang Lào và Trung Quốc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được.
Chiếc xe máy các loại là.
Tang vật của vụ án, trong đó có.
Honda Way và một dụng cụ.
Phá sóng của thiết bị định vị xe máy.
vam phá khóa, kìm cộng lực.
Chuyên án đang tiếp tục được.
Điều tra mở rộng.
Những ngày vừa qua trên mạng xã hội cũng như là.
Một số tờ báo có đăng tải sự việc.
Một số nữ sinh tố.
Chủ cửa hàng photocopy, trung tâm tin học.
Có hành vi quấy rối và sàm sỡ.
Khi đang theo học tại đây.
Để hiểu rõ hơn về câu chuyện này.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có.
Buổi trao đổi trực tiếp với nạn nhân.
Mới đây, trên Facebook.
Trang báo chí Confession.
Đăng tải bài viết Yêu râu xanh.
Gần Học viện Báo chí của một bạn nữ sinh.
Kể lại câu chuyện mình bị quấy rối sàm sỡ.
Khi học tin học tại một quán photocopy.
Ngay sát trường học.
Bài viết nhanh chóng nhận được sự quan tâm của sinh viên.
Chúng tôi đã liên hệ và có buổi gặp.
Trực tiếp với bạn nữ trong câu chuyện trên.
Em thì em đăng ký học.
Nhóm 4 người.
Và nhờ anh ấy xếp.
Cho em. Nhưng mà em chỉ được.
Học nhóm 4 người.
Vào buổi đầu tiên và những buổi sau.
Thì em luôn bị tách ra học một mình.
Anh ấy luôn tìm cách.
Để đặt tay lên đùi.
Hoặc là chạm vào cơ thể của em.
Lúc đầu thì em nghĩ.
Đấy là vô tình nhưng mà.
Sau đó thì em thấy vô tình quá nhiều.
Nên là em cũng đề phòng.
Và em luôn để một tập giấy.
Đùi mình. Và có lần.
Thì anh ấy đã cầm luôn tờ giấy, anh ấy nhấc ra.
Buổi học cuối và đến thì.
Vợ anh ấy không.
Không có ở đấy, vợ anh ấy.
Ở trong phòng ngủ.
Không có ai như thế.
Thì anh ta đã.
Quay sang thơm má.
Cái hành động thơm vào má thì diễn ra mấy lần?
Hai lần ạ.
Và vẫn tìm cách để đặt tay lên đùi em ạ.
Sau đó thì em đã.
Tắt luôn máy tính và đứng dậy đi về.
Và đây là nội dung tin nhắn.
Nữ sinh này cho rằng nhận được từ chủ cửa hàng.
Photocopy. Chủ cửa hàng này giải thích.
Bị mất kiểm soát, bản thân thấy.
Sai, không chấp nhận được và mong được.
Thứ lỗi. Ngay sau khi câu chuyện này.
Được chia sẻ trên trang báo chí Confession.
Nhiều bạn sinh viên đồng loạt lên án.
Hành vi này. Qua đó, một số bạn.
Từng bị chủ quán photocopy này quấy rối.
Trong lúc học tin học, ngay chính tại.
Cửa hàng cũng lên tiếng.
Tầm khoảng gần cuối năm ngoái.
Thì em đăng ký học.
Nhóm hai người là cùng em với bạn em.
Thì lúc học thì.
Anh ấy có những cái hành động.
Mà em cảm giác như là.
Lợi dụng để động chạm cơ thể.
Thế là lợi dụng để cầm tay.
Xong rồi đặt tay lên vai, bóp vai.
Các thứ thì lúc đấy em cũng không biết là.
Vô tình hay là cố ý.
Ý là em không thể nào mà nói là anh.
Anh đừng làm thế được ấy. Nên là em cũng.
Không nói gì cả.
Xong rồi em chỉ kiểu.
Phòng vệ lại bằng cách là mặc quần áo.
Giày lên thôi, xong rồi đi học thôi.
Lúc đấy thì có vợ anh ấy ở đấy.
Nhưng mà lúc mà chị ấy.
Quay đi xem phim hoặc là đi.
Vào trong nhà thì anh có những hành động như vậy.
Còn lúc mà chị có ở đấy.
Thì anh ấy không làm như vậy. Buổi học nào.
Cũng như thế, xong rồi em cảm thấy rất khó chịu.
Nhưng mà em vẫn không thể nói được ạ.
Nên là em mới quyết định là em không đi học nữa.
Một bạn không phải là nạn nhân.
Bị quấy rối, tuy nhiên đã chứng kiến.
Hình ảnh chủ quán có hành động sờ vào.
Cơ thể của một bạn nữ học cùng đã kể lại.
Em sẽ ngồi đối diện với.
Các bạn, ba cái bạn kia thì có.
Một bạn nữ ngồi ở giữa.
Thì hôm đấy bạn ấy có mặc một cái áo.
Mà hở lưng, áo hai dây hở lưng.
Thì anh Tình anh ấy sờ vào vai.
Và lưng của bạn ý.
Cái phần mà kiểu da thịt ấy, mà không có.
Quần áo đấy rất là nhiều lần.
Có vợ của anh ấy cũng ngồi giữa.
Cái vị trí hai cái bàn đấy.
Nhưng mà vợ anh ấy lại quay mặt vào chơi.
Máy tính nên là chị ấy cũng không để ý.
Thì anh ấy để một lúc thì anh ấy sẽ.
Bỏ ra và sau anh quay lại.
Thì anh ấy sẽ lại để tay vào lưng bạn ấy.
Hoặc là vai bạn ấy tiếp.
Theo các sinh viên, ngoài hoạt động phục vụ.
Việc photocopy thì cửa hàng này.
Còn treo biển quảng cáo.
Là trung tâm tin học đào tạo dạy học.
Chủ quán photocopy thường nhận.
Dạy học cho các bạn sinh viên.
Chính từ việc theo học tại đây nên đã xảy ra.
Sự việc nói trên.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi tiếp nhận thông tin.
Từ một số nữ sinh thì chúng tôi đã tìm đến.
Cửa hàng photo và hiện tại.
Cửa hàng photo đã tháo biển.
Và trong tình trạng đóng cửa như thế này.
Liên quan đến sự việc, công an phường.
Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã mời chủ quán photocopy lên trụ sở.
Làm việc, đại diện công an phường.
Dịch Vọng Hậu cho biết sự việc đang trong.
Quá trình điều tra, bên cạnh đó phía công an.
Phường kêu gọi các bạn sinh viên là.
Nạn nhân hoặc nhân chứng chứng kiến.
Hành vi của chủ cửa hàng photocopy.
Hãy tới công an phường để trình báo.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin.
Liên quan đến sự việc này khi có kết luận.
Của cơ quan điều tra. Bên cạnh đó.
Liên quan đến vấn đề chủ quán photo.
Mở lớp dạy tin học cho sinh viên.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cũng sẽ.
Tìm hiểu và làm rõ tính pháp lý.
Rằng cơ sở này đã được cấp giấy phép.
Dạy học hay chưa.
Chuyển sang một thông tin khác.
Sau một thời gian theo dõi và lập án.
Đấu tranh, công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt phá.
Hai chuyên án, bắt giữ bốn đối tượng.
Có hành vi làm giả tài liệu các cơ quan.
Tổ chức như giấy khám sức khỏe.
Bệnh án của các bệnh viện trong và ngoài tỉnh.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm.
Lê Bá Nam, Nguyễn Thị Thanh, Nguyễn Thị Mai.
Và Lê Ngọc Đạt khám xét nơi ở.
Của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ.
Nhiều giấy khám sức khỏe, bệnh án giả.
Của Bệnh viện Đa khoa Thanh Hà.
Và Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Cùng nhiều con dấu giả của các bệnh viện này.
Để thực hiện hành vi này, bốn đối tượng.
Đã thông qua mạng xã hội giao bán.
Các giấy tờ giả có hình con dấu.
Tên bác sĩ, dấu chức danh.
Dấu tròn màu đỏ của bệnh viện.
Cùng với mẫu giấy khám sức khỏe của bệnh viện.
Để bán cho khách hàng qua hình thức.
Chuyển phát nhanh hoặc ship đến tận nhà.
Với giá từ 70.000 đồng.
Đến 150.000 đồng một giấy tờ.
Hiện vụ việc trên đang tiếp tục được.
Điều tra mở rộng.
Một tụ điểm cờ bạc trên địa bàn.
Huyện Núi Thành với thủ đoạn.
Tinh vi như liên tục thay đổi địa điểm.
Thường chọn khu vực đồi núi địa hình hiểm trở.
Để tổ chức sới bạc cho nhiều con bạc tham gia.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
khoảng mười hai h ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn mười chín
Các tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với cảnh sát cơ động công an huyện Núi Thành.
Đồng loạt tấn công tụ điểm đánh bạc.
Tại khu rừng đồi cao su thuộc thôn Xuân Ngọc.
Xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành.
Bắt quả tang 37 đối tượng.
Đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ hơn 46 triệu đồng trên chiếu bạc.
Tạm giữ hơn 500 triệu đồng.
Năm xe máy, một xe ô tô, một bộ chén đĩa.
Con vị và nhiều tài liệu.
Đồ vật liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận.
Sòng bạc trên do một nhóm đối tượng tổ chức.
Trong đó Phan Minh Tuấn và Lê Nguyễn Tường Phi.
Cùng chú tại huyện Núi Thành.
Là hai đối tượng cầm đầu đứng ra tổ chức.
Sòng bạc này hoạt động từ đầu ngày.
tháng 9 đến nay, trung bình mỗi ngày.
Có khoảng 30 đến 40 con bạc tham gia.
Với số tiền cá cược ván nhiều nhất.
Trên 50 triệu đồng. Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 26 tháng 9.
Công an tỉnh Nam Định phối hợp với.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết 15 năm mô hình an toàn trường học.
Đồng thời triển khai mô hình phong trào.
Mới phù hợp với tình hình phát triển.
Trong giai đoạn hiện nay.
Được phát động từ năm 2000.

Sau hơn 15 năm triển khai mô hình phong trào.
An toàn trường học đã tạo chuyển biến rõ nét.
Và cho thấy những kết quả đáng ghi nhận.
Tại nhiều cơ sở giáo dục đào tạo trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức.
Cho đội ngũ giáo viên, học sinh, sinh viên.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Củng cố lực lượng nòng cốt.
Xây dựng thiết chế tự quản trong các cơ sở giáo dục.
Nâng cao chất lượng hoạt động của giáo viên chủ nhiệm.
Tăng cường hiệu quả phối hợp.
Giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Tranh thủ các chức sắc vận động tín đồ.
Chung tay bồi dưỡng, giáo dục nhân cách cho thế hệ trẻ.
Đồng thời đẩy mạnh công tác đảm bảo.
An ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Tạo môi trường lành mạnh, củng cố cơ sở vật chất.
Tiếp tục phát triển sự nghiệp giáo dục của tỉnh.
Hội nghị đã công bố các quyết định khen thưởng.
Cho những cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Và triển khai kế hoạch xây dựng mô hình phong trào.
Mới, trường học văn minh, học sinh thân thiện.
Không ma túy và bạo lực học đường.
Thưa quý vị, theo đề xuất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phương án thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ năm 2021 đến năm hai nghìn.
Là kết hợp thi trên giấy và máy tính.
Nhưng sẽ thi trên máy tính nhiều hơn.
Xung quanh đề xuất này đang nhận được nhiều ý kiến.
Từ chính các em học sinh, các thầy cô giáo.
Cũng như các chuyên gia giáo dục.
Ngay khi đề xuất này được đưa ra.
Khiến nhiều học sinh không chỉ lớp 12.
Mà ngay cả những học sinh lớp 11.
Cũng lo lắng vì nếu đề xuất này được áp dụng.
Thì chính các em sẽ là những thế hệ đầu tiên.
Áp dụng phương thức thi mới này.
Bản thân em cũng có những cái đôi chút thắc mắc.
Đó là nếu như mà thi trên máy tính.
Thì.

thì liệu là ở những cái phương thức này
Các bạn ở những cái vùng sâu vùng xa.
Thì các bạn ấy có đủ những cái thiết bị.
Những cái được chuẩn bị đầy đủ.
Những cái thiết bị dụng cụ để các bạn.
Thi hay không.
Việc trên máy tính thì cũng sẽ có thể là khách quan hơn.
Khi mà mỗi bạn một máy.
Và có thể là tách tách biệt với nhau.
Sẽ không bớt đi cái sự là gian lận.
Đối với giáo viên, những người trực tiếp giảng dạy.
Thì lại có nỗi lo khác.
Đó là cơ sở vật chất của các trường.
Hiện nay khó đáp ứng cho phương thức thi mới này.
Ví dụ như đây là ngôi trường.
Ở Hà Nội, cơ sở vật chất được đánh giá.
Là tốt. Thế nhưng để đáp ứng được thi.
Trên máy tính là điều cũng không đơn giản.
Vậy ở trường nông thôn, miền núi.
Cơ sở vật chất còn khó khăn.
Thì các thầy cô và học sinh.
Chắc chắn sẽ khó có đủ máy tính.
Để có thể làm quen tập dượt.
Trong cái thời gian mà sang.
Năm thi thì tôi nhận thấy là nó.
Vì học sinh thứ nhất là cái việc.
Đang chuyển từ giấy sang máy tính.
Thì các con cần phải có.
Cái thời gian, tức là phải được.
Tập dượt.
Mà hiện tại cái cơ sở vật chất.
Trong cái thời điểm hiện nay.
Hiện như trường tôi là cũng cơ sở vật chất.
Khá tốt nhưng vẫn không thể có.
Cái máy tính để cho các con có thể tập dượt.
Làm trên máy tính vì cái việc làm.
Ở trên máy tính nó khác với việc.
Làm ở giấy, việc các con.
Làm trên máy tính thì cái việc.
Chuyển nội dung từ trên máy tính để các con nháp.
Ra giấy riêng đối với môn toán.
Là cũng đã thấy là nó sẽ gặp khó khăn hơn.
Còn về phía các chuyên gia.
Đánh giá về đề xuất này.
Nhiều người cho rằng ưu điểm của kỳ thi này.
Sẽ giúp cho thí sinh thấy nhẹ nhàng hơn.
Kiến thức, kỹ năng của thí sinh.
Được kiểm tra toàn diện hơn. Bên cạnh đó.
Thi nhiều đợt sẽ giảm bớt tiêu cực.
Thi cử, đảm bảo tính khách quan.
Chấm dứt tình trạng chấm lỏng, chấm chặt.
Chúng ta thấy là.
Thi máy tính thì có rất nhiều ưu điểm.
Nhưng có một cái mấu chốt.
Đấy là nếu như một người cầm.
Chìa khóa của cái phần mềm này.
Thì có thể can thiệp vào hệ thống.
Và làm thay đổi kết quả thi.
Trước kia như vậy nếu kỳ thi trên giấy.
Thì thí sinh nào sai phạm, thí sinh nào.
Như vậy là gian một bài thi thì chỉ đối với.
Từng cá nhân thôi. Còn bây giờ như vậy là.
Một người mà nắm những vị trí chủ chốt.
Mà tích tích tích tích tích.
thì như vậy có thể can thiệp vào hàng loạt kết quả của rất nhiều người
Thì đây chính là cái mà chúng ta.
Phải bàn luận.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, lộ trình thực hiện.
Phương án thi tuyển sinh được xác định.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Cơ bản giữ ổn định như kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Thực hiện một số điều chỉnh cho phù hợp.
Với thực tế phương thức tổ chức thi.
Nhất là phương thức tổ chức thi trên máy tính.
Trong đó phương án thi.
Trung học phổ thông quốc gia sau năm 2020.
Được đề xuất trên cơ sở đảm bảo.
Tính ổn định của lộ trình đổi mới thi và tuyển sinh.
Không gây xáo trộn đối với.
Việc dạy và học, không gây bức xúc.
Trong xã hội, đảm bảo gọn nhẹ, giảm.
Áp lực và tốn kém, đúng quy định pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, tại thủ đô Hà Nội.
Hiện nay, bên cạnh tình trạng ùn tắc.
Thiếu bãi đậu xe thì tình hình vi phạm.
Dừng đỗ xe ô tô cũng đang.
Ngày càng diễn ra phổ biến.
Đặc biệt là tại các khu vực nội đô.
Và đây cũng chính là nguyên nhân làm gia tăng thêm.
Tình trạng ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Vâng, thực tế cho thấy khi quý vị lưu thông.
Trên các tuyến phố của thủ đô thì dễ dàng bắt gặp.
Tình trạng xe ô tô dừng đỗ tràn lan.
Lấn chiếm lối đi dành cho người đi bộ.
Cản trở giao thông gây bức xúc với.
Nhiều người tham gia giao thông.
Tình trạng này thì đã diễn ra từ lâu.
Và việc lực lượng chức năng xử lý vi phạm.
Dường như là không xuể.
Bất chấp biển cấm dừng đỗ.
Những chiếc xe ô tô này.
Vẫn nghiễm nhiên đỗ xe trên vỉa hè.
Phố Trần Bình Trọng.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an Hà Nội tiến hành xử lý lỗi vi phạm.
Sau khi chủ xe xuất hiện.
Việc đầu tiên đó là.
Tìm số điện thoại gọi cho người quen.
Nhờ xin xỏ.
Tuy nhiên, tổ công tác kiên quyết.
Lập biên bản xử lý vi phạm.
Theo đúng quy định.

Xe đàng hoàng chứ không để lòng đường vỉa hè gây cản trở.
Ngay trên một tuyến phố ngắn.
Dù có biển cấm nhưng nhiều trường hợp xe ô tô bị xử lý vi phạm do dừng đỗ sai quy định. Xe vi phạm.
Là đỗ xe nơi có biển cấm đỗ.
Cái này tạm giữ bằng lái.
Thì khoảng độ sau 7 hôm nữa.
Chị lên địa chỉ.
Số 3 Trần Nhật Duật.
Đội cảnh sát giao thông số 1.
Chỉ làm thủ tục nộp phạt lấy.
Giấy tờ nhé. Đấy, chị ghi vào đây, đúng lỗi vi phạm.
Sau khi lập biên bản này.
Là chị rút kinh nghiệm.
Và lần sau không đỗ dừng.
Cái khu vực này.
Đây có biển cấm đỗ.
Là chỉ phải di rời ra những cái điểm.
Có biển trông giữ.
Có biển P đỗ.
Thì mình chỉ được phép.
Gửi xe để xe đó.
Còn đây có biển cấm.
Chị không được đỗ đấy đâu.
Anh xe di chuyển đi. Vâng, cảm ơn.
Về cái lỗi vi phạm.
Mà dừng đỗ sai quy định.
Ở trên địa bàn Hà Nội.
Diễn ra rất phức tạp.
Nó là một cái nguyên nhân.
chính cái nguyên nhân

Nhất là cái quận Hoàn Kiếm.
Là cái lượng phương tiện.
Rất là đông.
Và cái điểm đỗ dừng xe.
Rất hạn chế.
Mà nhu cầu của người dân.
Đi lại giờ đã tăng cao.
Đời sống nâng cao.
Cho nên là nhu cầu đi lại.
Bằng sử dụng phương tiện ô tô.
Cá nhân là tăng đột biến.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ.
Không chỉ trong những giờ cao điểm.
Mà trong những giờ thấp điểm.
Cũng là một cái nguyên nhân.
Gây ùn tắc.
Những chiếc xe ô tô.
Dừng đỗ sai quy định.
Có thể bắt gặp.
Ở bất cứ con phố nào.
Ngay tại tuyến phố Yết Kiêu.
Nơi có trụ sở Bộ Công an.
Cũng không khó để bắt gặp.
Những chiếc xe dừng đỗ.
Ngay lòng đường.
Vỉa hè như thế này.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo.
Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tăng cường tuần tra.
Xử lý lỗi vi phạm dừng đỗ xe.
Tại các khu vực.
có trụ sở đơn vị công an

Công an.
Các trường hợp phương tiện có vi phạm.
phòng cảnh sát giao thông
Đã có những cái thông báo.
giữa thông báo của bốn trăm bảy mươi bốn
474 của phòng cảnh sát giao thông.
Về tăng cường xử lý.
Về cái lỗi vi phạm.
Dừng đỗ sai quy định.
Và đặc biệt là.
Có ý kiến chỉ đạo.
của đồng chí bộ trưởng
Công an.
Là tăng cường xử lý.
Ở những cái chỗ trụ sở.
Của các đơn vị.
Công an cục bộ.
Cả công an thành phố Hà Nội.
Thì đội cảnh sát giao thông.
Dưới sự chỉ đạo.
Của cấp ủy chỉ huy.
Ban chỉ huy đội.
Đã xử lý rất là kiên quyết.
Tất cả những trường hợp vi phạm.
Những người vi phạm.
Kể cả trong công tác trong ngành.
Cũng như là ngoài ngành.
Có vi phạm thì đều xử lý.
Có thể thấy.
Việc xử lý lỗi.
Dừng đỗ xe.
Không đúng nơi quy định.
Là việc làm cần thiết.
Để kiềm chế.
Và làm giảm nặng.
Ủn tắc giao thông.
Lực lượng chức năng.
Cũng cần thường xuyên.
Kiểm tra nhắc nhở.
Đồng thời xử lý.
Nghiêm những phương tiện.
Cố tình vi phạm.
Nếu tái diễn.
Cần tăng cường.
Mức xử phạt.
Vâng, rõ ràng là.
Với thực trạng.
Các điểm dừng đỗ xe.
Đặc biệt trong khu nội đô.
Còn hạn chế như hiện nay.
Và sự vào cuộc quyết liệt.
Của cơ quan chức năng.
Việc xử lý.
Các lỗi vi phạm dừng đỗ.
Thì có lẽ mỗi người dân.
Phương án tối ưu.
Có nghĩa lẽ vẫn là.
Chọn các phương tiện.
Giao thông công cộng.
Như xe taxi.
Hay là xe buýt.
Quý vị và các bạn.
Đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng trực tiếp.
Vào lúc 6 giờ sáng.
Hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây.
những đồng nghiệp của chúng tôi
Sẽ gửi tới quý vị.
Những tin tức văn hóa giải trí.
Xin mời biên tập viên Thanh Trúc.
Thanh Trúc xin chào.
Trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Chiều tối ngày 26 tháng 9.
Một chiếc taxi.
Đã bị cây gãy đổ đè.
Trên đường Võ Thị Sáu.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
khoảng mười bảy h ngày hai mươi sáu tháng chín
Chiếc xe taxi.
Mang biển số 51A 90081.
Của hãng Vinasun.
Đang di chuyển.
Trên đường Võ Thị Sáu.
Quận 3 tp hcm.
Dưới mưa giông.
Thì một nhánh cây lớn.
Bị gió quật gãy.
Rơi đè vào kính trước xe.
Một số người đi xe máy.
Đứng chờ đèn đỏ.
Bên cạnh chiếc taxi.
May mắn thoát nạn.
Rất may không có thương vong.
Vụ việc khiến đoạn đường Võ Thị Sáu.
Gần ngã tư.
Và huyện Thanh Quan.
Bị ách tắc giao thông.
Suốt hơn 30 phút.
Sau khi nhận được tin báo.
Công an quận 3.
Và nhân viên công ty cây xanh.
Đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết giao thông.
Và khắc phục sự cố.
Trung tâm quan trắc.
Tài nguyên và Môi trường.
Đã có kết quả.
Báo cáo chất lượng không khí.
Trong tháng 9.
Sau khi xảy ra hiện tượng.
Bầu trời mù mịt.
Trong những ngày vừa qua.
Theo kết quả quan trắc bằng.
Vị trí môi trường.
Trong tháng 9 cho thấy.
Chất lượng không khí.
Từ ngày 3.
đến ngày hai mươi tháng chín
Có sự gia tăng đột biến.
Của các chất ô nhiễm.
Trong đó cao nhất.
vào ngày hai mươi tháng chín
Bụi lơ lửng.
Tăng gấp 2,19 lần.
No 2 tăng 1,41 lần.
Gia tăng bụi mịn.
Gia tăng từ một chín.
Đến 2,2 lần.
Dẫn đến sự gia tăng.
Các chất gây ô nhiễm.
Do hoạt động hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với không khí lạnh.
Khuếch tán sâu xuống.
Khiến thành phố luôn nhiều mây.
Không có nắng.
Cùng với nền nhiệt độ thấp.
Có mưa gián đoạn.
Trên diện rộng.
Độ ẩm không khí cao.
Và trong khí quyển.
Có các hạt nhân ngưng kết.
Hơi nước bám vào.
Tạo ra lớp mù.
Dựa vào các dữ liệu.
Dự báo trong nước và quốc tế.
Trung tâm quan trắc.
Tài nguyên môi trường.
Bác bỏ nguyên nhân.
Gây ô nhiễm không khí.
Do ảnh hưởng của cháy rừng.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành những quy định.
Trong thủ tục cấp phép.
Hoạt động giáo dục.
Kỹ năng sống.
Và hoạt động giáo dục.
Ngoài giờ chính khóa.
Các trường chủ động.
Xây dựng kế hoạch giáo dục.
Kỹ năng sống.
Thiết kế nội dung.
Chương trình phải thiết thực.
Phù hợp với thực tiễn.
Của nhà trường.
Về cơ sở vật chất.
Các đơn vị xin cấp phép.
Phải có phòng học.
Phòng chức năng đủ ánh sáng.
Đảm bảo các yêu cầu.
Về vệ sinh trường học.
Thiết bị dạy học.
Phải an toàn.
Phù hợp với nội dung dạy học.
Giáo viên huấn luyện viên.
Báo cáo viên.
Phải có phẩm chất đạo đức tốt.
Có chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm.
Am hiểu các lĩnh vực.
Kỹ năng sống.
Hoặc giáo dục.
Có liên quan.
Các tài liệu giáo trình.
Do Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ban hành hoặc phê duyệt.
Nếu giáo trình tài liệu.
Lựa chọn hoặc tự xây dựng.
Thì phải được cơ quan.
Có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Hoặc cơ quan xác nhận.
Đăng ký hoạt động.
Theo quy định chấp thuận.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cũng lưu ý các trường.
Khi liên kết với các đơn vị.
Để tổ chức hoạt động giáo dục.
Kỹ năng sống.
Hay ngoài giờ chính khóa.
Phải có hợp đồng.
Hợp đồng phải quy định rõ.
Về nội dung dạy học.
Đội ngũ giáo viên.
Huấn luyện viên.
Địa điểm tổ chức.
Và trách nhiệm mỗi bên.
Thưa quý vị.
Hiện nay đang vào mùa mưa bão.
Các đơn vị địa phương.
Ở phía Nam đã.
Và đang triển khai.
Thực hiện những biện pháp.
Phòng ngừa dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn sức khỏe.
Cho người dân.
Tuy nhiên công tác này.
Vẫn còn những mặt hạn chế nhất.
Là ở khu vực đông dân cư.
Thời điểm mùa mưa bão.
Ở khu vực phía Nam.
Kéo theo xuất hiện nhiều dịch bệnh.
Trong đó cao điểm là.
Dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tỉnh Đồng Nai là địa bàn.
Có cả đường bộ và đường thủy.
Nhiều khu công nghiệp.
Dân nhập cư đông.
Theo ghi nhận.
Từ đầu năm đến nay.
Tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tay chân miệng.
Có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trong tháng 9.
Dịch bệnh bùng phát nhanh.
Gia tăng mạnh.
Gây quá tải ở các bệnh viện.
Và đang là điểm nóng.
Của dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tính từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Phát hiện hơn 1.000 ổ dịch sốt xuất huyết.
Với gần 6 ca.
Tăng mạnh so với năm ngoái.
Ổ dịch hiện đã được xử lý.
Trước tình hình trên.
Các chuyên gia dịch tễ.
Nhân viên y tế.
Và đội ngũ cộng tác viên.
Đã tăng cường tuyên truyền.
Cách phòng chống.
Triển khai vệ sinh môi trường.
Phát quang cây cỏ.
Trên tất cả các khu vực.
Tác viên, tổ trưởng tổ dân phố, phụ nữ, thanh niên, hội chữ thập đỏ, cựu chiến binh, đoàn thanh niên và để ý thức người dân phải dẹp hết các ổ chứa, thậm chí phải dùng các biện pháp hành chính xử phạt những gia đình mà để đọng các cái ổ nước có lăng quăng. Đảng, chính quyền và các ban ngành đoàn thể phải quan tâm hỗ trợ, nhưng vẫn quan trọng nhất.
Vẫn là người dân.
Mặc dù các địa phương.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Thực hiện nhiều biện pháp.
Phòng ngừa dịch bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng còn gặp những khó khăn.
Nên công tác này.
Vẫn còn hạn chế.
Đặc biệt là ở khu vực.
Đông dân cư, nhà trọ.
Toàn tỉnh có hơn 13.

Là nơi ở.
Của gia đình công nhân nhập cư.
Cư trú không ổn định.
Mật độ dân cư đông.
Kèm với môi trường vệ sinh.
Của các khu nhà trọ chưa tốt.
Là điều kiện thuận lợi.
Cho các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có bệnh sốt xuất huyết.
Với nguy cơ cao.
Bùng phát thành dịch bệnh.
Theo ghi nhận.
Trong số những ca mắc sốt xuất huyết.
Thì chiếm phần lớn.
Là những sinh viên công nhân.
Đối với một số người dân.
Công nhân lao động.
Hầu như người ta cũng là chưa quan tâm.
Đến cái công tác mà phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì bằng với lại cái công tác truyền thông.
Của các cộng tác viên.
Phối hợp các ban ngành thể.
Đoàn viên, hội viên đều ra quân.
Công tác về tuyên truyền thì ý thức người dân cũng.
Sự chuyển biến. Cái bệnh sốt xuất huyết từ đầu mùa mưa thì nó cũng xảy ra nhiều, nhưng mà cho đến hiện nay thì nó.
Cũng giảm đi rất là nhiều, tức là bởi vì họ đã biết cái cách phòng ngừa và cái cách để mà loại trừ các cái ổ đẻ của muỗi vằn.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh.
Đặc biệt là bệnh sốt xuất huyết.
Từ đây đến cuối năm.
Tỉnh Đồng Nai tiếp tục tăng cường giám sát.
Sớm phát hiện ổ dịch.
Theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Không để dịch lan rộng bùng phát.
Đặc biệt tăng cường công tác tuyên truyền.
Đội ngũ cộng tác viên.
Thường xuyên đến các khu nhà trọ.
Khu dân cư, nâng cao ý thức người dân.
Phòng ngừa dịch bệnh.